Trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp, ngành thuế đã tăng cường các giải pháp hỗ trợ.
nên lượng hồ sơ nộp về cơ quan thuế không giảm so với cùng kỳ.
Chỉ còn 3 ngày nữa là hạn cuối nộp hồ sơ quyết toán thuế năm 2019.
Để tránh phải nộp tiền phạt, ngành thuế khuyến cáo tổ chức cá nhân doanh nghiệp khẩn trương thực hiện quyết toán thuế.
Số liệu từ Cục Thuế Hà Nội cho biết, đến ngày 27 tháng 3 đã có hơn 60% tổng số hồ sơ dự tính.
Phải thu nộp về cơ quan thuế tăng trên 20% so với cùng kỳ năm 2019.
Tháng 3 là hạn cuối cùng của kỳ quyết toán thuế năm nay.
Các cá nhân tổ chức tránh để bị phạt chậm nộp quyết toán thuế cần nhanh chóng hoàn tất thủ tục online.
Và gửi hồ sơ giấy qua đường bưu điện, hạn chế tối đa đến cơ quan thuế.
Tránh tập trung trên 20 người theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Để phòng tránh bị thất lạc, khi nộp hồ sơ gửi về thuế cần ghi đầy đủ thông tin, số điện thoại.
Và gửi file hồ sơ quyết toán thuế lên website http://thuedientu.ggt.gov.vn.